Tại buổi tiếp Thủ tướng Lý Hiển Long, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc phê phán phát biểu vào ngày 31 tháng 5 năm 2019 của Thủ tướng Lý Hiển Long.
phần liên quan đến việt nam và campuchia giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi chín một nghìn chín trăm tám mươi
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, lịch sử đã chứng minh những nhận định của phía Singapore về vai trò của Việt Nam vào thời điểm đó là không đúng.
Và việc nêu lại những định kiến này làm tổn thương sâu sắc tới Việt Nam và Campuchia.
Đặc biệt là thân nhân của hàng trăm nghìn quân tình nguyện Việt Nam đã hy sinh sương máu để mang lại hòa bình.
Giúp giải phóng nhân dân Campuchia khỏi chế độ Khmer Đỏ tàn bạo và cả quá trình xây dựng đất nước đầy khó khăn, gian khổ sau này.
Thủ tướng Lý Hiển Long giải thích Singapore không có ý làm tổn thương Việt Nam, chỉ nhắc lại một chương đau buồn trong lịch sử Đông Dương.
Để nhấn mạnh hòa bình, ổn định và thịnh vượng hôm nay không mặc nhiên mà có.
Vào bối cảnh hiện nay, đòi hỏi ASEAN tiếp tục duy trì đoàn kết, gắn bó và tăng cường hợp tác.
Thủ tướng Lý Hiển Long cũng nhấn mạnh, Singapore hết sức coi trọng quan hệ hữu nghị và tin cậy với Việt Nam.
Đánh giá cao vai trò và những đóng góp quan trọng của Việt Nam từ trước tới nay trong việc duy trì hòa bình, an ninh, ổn định và phát triển của khu vực.
Cũng như trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh, đoàn kết và tự cường.
Hai thủ tướng đánh giá cao cuộc gặp đã giúp hai bên hiểu nhau hơn, nhất trí tinh thần hướng tới tương lai.
Tập trung thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Singapore trên tất cả các lĩnh vực.